Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm công nghệ cao của Bộ Công an cho biết vừa phối hợp với cơ quan cảnh sát điều tra Công an huyện Tân Yên, tỉnh Bắc Giang.
Triệt phá thành công đường dây lừa đảo bằng hình thức giao bán vé máy bay giả nhằm chiếm đoạt tài sản.
Đối tượng bị bắt giữ là Kim Anh Dũng, chú tại tỉnh Bắc Ninh, là người trực tiếp tạo lập quản trị ba trang Facebook.
Đăng tải thông tin giao bán vé máy bay cứu trợ về Việt Nam để thực hiện hành vi lừa đảo.
Dũng khai từ đầu năm 2020 tham gia các nhóm riêng dành cho cộng đồng người Việt ở nước ngoài.
Sau đó đăng tải thông tin các chuyến bay cứu trợ về nước để lừa người dân mua vé.
Để tạo niềm tin, Dũng sử dụng hàng chục tài khoản Facebook ảo để bình luận, tương tác trên các bài đăng.
Đồng thời khi có khách hàng liên hệ, Dũng sử dụng phần mềm chỉnh sửa ảnh để gửi mẫu vé máy bay.
Sau đó yêu cầu khách chuyển tiền vào các tài khoản ngân hàng do Dũng cung cấp.
Các bị hại sau khi nhận được vé máy bay giả ra sân bay làm thủ tục về nước.
Thì phát hiện không có tên trên các chuyến bay.
Bước đầu, Kim Anh Dũng khai nhận với phương thức thủ đoạn trên đã lừa đảo chiếm đoạt tài sản của gần 30 bị hại.
Với tổng số tiền khoảng 1,5 tỷ đồng.
Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao đề nghị người dân cần nâng cao tinh thần cảnh giác.
Đề phòng các đối tượng lừa đảo chiếm đoạt tài sản trên không gian mạng.
Cụ thể, không đặt mua vé máy bay từ các tài khoản mạng xã hội ảo.
Nên tìm hiểu và đặt mua vé tại những đại lý vé máy bay uy tín được cấp phép.
Cùng với đó cần kiểm tra kỹ lưỡng mã code khi mua vé máy bay.